Lê Văn Non bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy tại ấp Phú Yên, xã An Long, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 20.000 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng trên 7,2 kg và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đã tạm giữ hình sự đối tượng On để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà.

Xử lưu động bị cáo Cao Quang Thảo, 24 tuổi.
Trú tại xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 1 đến giữa tháng 2 năm 2019.
Thảo mua ma túy dạng hàng đá của một đối tượng không rõ lai lịch để về phân chia bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Ngày 18 tháng 2, khi Thảo đang bán ma túy cho một thanh niên dưới hầm cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Thì bị lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Hòa Vang bắt quả tang, thu giữ ba gói ma túy tổng hợp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Quang Thảo 9 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ hai chiếc xe khách rượt đuổi nhau kinh hoàng trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào chiều ngày 25 tháng 6, Công an tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông cho biết đang sớm vào cuộc xác minh.
Để xử lý nghiêm những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, một đoạn clip ghi lại cảnh xe khách mang biển kiểm soát 47B 00929 của tỉnh Đắk Lắk.
Và xe ô tô khách mang biển kiểm soát 48K 0134 của tỉnh Đắk Nông chạy với tốc độ cao, rượt nhau lạng lách trên một đoạn đường dài.
Mặc dù lúc này trên cả hai xe đều có nhiều hành khách, nhưng các tài xế vẫn bất chấp tính mạng của họ để cố rượt đuổi nhau.
Sau khi vượt được, xe khách biển kiểm soát của tỉnh Đắk Lắk đã chặn ngang đầu xe khách của biển kiểm soát tỉnh Đắk Nông.
Rồi tài xế và phụ xe.
Hai bên đã lao vào ẩu đả nhưng được mọi người can ngăn.
Sau khi vào cuộc xác minh, cơ quan chức năng hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã làm rõ.
Chiếc xe ô tô khách 47B 00929 của tỉnh Đắk Lắk là do tài xế Hồ Sáu, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển.
Còn chiếc xe ô tô khách biển kiểm soát 48K 0134 là của nhà xe Hữu Khánh ở tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Tây Ninh cho biết vừa chuyển giao hai đối tượng là Thái Văn.
Thơm và Thái Văn Hùng cùng chú tại xã Phan, huyện Dương Minh Châu về hành vi cướp giật tài sản.
Cho công an huyện Gò Dầu thụ lý điều tra.
Sau một thời gian điều tra, ngày 24 tháng 6 phát hiện hai anh em Thái Văn Thơm và Thái Văn Hùng.
Xuất hiện tại ấp 2, xã Suối Ngô, huyện Tân Châu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Gò Dầu.
Công an huyện Tân Châu đã bắt giữ Thơm và Hùng, thu giữ hai xe mô tô, hai điện thoại di động.
Nhẫn kim loại màu vàng, 1 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận rủ nhau đi đến các tiệm vàng.
Tiệm điện thoại ở huyện Dương Minh Châu, thành phố Tây Ninh và Gò Dầu để ra tay cướp giật tài sản.
Từ đầu tháng 5 năm 2019 đến nay, cả hai đã thực hiện 4 vụ cướp giật.
Riêng Hùng thực hiện một vụ trộm cắp điện thoại ở nhà nghỉ thuộc xã Bầu Năng, huyện Dương Minh Châu.
Được biết hai anh em Thơm và Hùng mỗi người từng có 5 tiền án trộm cắp tài sản.
Từng có tiền án về tội trộm.
Cắp tài sản, bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành xử phạt 6 tháng tù giam và chưa được xóa án tích.
Huỳnh Thị Tuyết Linh, sinh năm 1990, trú tại ấp Mỹ Trường, xã Mỹ Tịnh An, huyện Chợ Gạo.
Tiếp tục bị công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, bà Dương Thị Tuyết, trú tại ấp Hòa Bình, xã Hòa Tịnh, huyện Chợ Gạo.
Đến chợ Phú Kiết thuộc ấp Phú Khương, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo để mua hàng hóa.
Phát hiện bà Tuyết vừa bỏ 2,6 triệu đồng trong túi áo khoác.
Nên Linh đã móc lấy và bị bà Tuyết bắt quả tang, giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận trước đó cũng đã đến chợ Phú Kiết.
Lợi dụng sơ hở, móc túi lấy được 3 triệu đồng của người dân lúc đi chợ.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay thì thí sinh cả nước sẽ bước vào ngày thi thứ hai.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám
Với các môn thi tiếp theo là tổ hợp khoa học tự nhiên và ngoại ngữ.
Buổi sáng thì các thí sinh sẽ dự thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Bao gồm vật lý, hóa học, sinh học với tổng thời gian làm bài thi là 150 phút.
Tức là mỗi bài thi 50 phút.
Buổi chiều thì các em dự thi môn ngoại ngữ, thời gian làm bài là 60 phút.
Trong ngày thi đầu tiên, tổng số thí sinh đăng ký dự thi môn ngữ văn là gần 872.000 thí sinh.
Môn toán hơn 882.000 thí sinh.
Tổng số thí sinh đến dự thi môn văn đạt tỷ lệ.
99,60%, môn toán đạt tỷ lệ 99.
Nhìn chung, ngày thi thứ nhất, các điểm thi trên cả nước được đánh giá an toàn.
Nghiêm túc và đúng quy chế.
Tuy nhiên, ở môn thi ngữ văn đã có sự cố đề thi bị tung lên mạng.
Và hai cán bộ coi thi đã bị đình chỉ.
Tổng số thí sinh vi phạm quy chế là 34 thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chỉ đạo các hội đồng thi nắm bắt tình hình cụ thể của từng thí sinh.
Trong trường hợp cần thiết, phải báo cáo kịp thời cho Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để có phương án xử lý phù hợp, vừa đúng quy chế, vừa đảm bảo quyền lợi của thí sinh.